Chuyển sang một số tin giao thông đáng chú ý liên quan đến vụ xe khách lấn làn, vượt ẩu gây tai nạn liên hoàn.
Dù được chuyển lên Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên cấp cứu nhưng do bị thương quá nặng.
Nạn nhân thứ ba trong vụ xe khách tông hai xe máy trên đường Hồ Chí Minh đã tử vong.
Sáng ngày 4 tháng 5, Ban An toàn Giao thông tỉnh Đắk Nông cho biết.
Nạn nhân thứ ba trong vụ tai nạn giao thông liên hoàn giữa xe khách và hai xe máy xảy ra vào sáng ngày 3 tháng 5 đã tử vong.
Theo đó, bà Đỗ Thị V sinh năm 1976, ngụ tỉnh Đồng Nai đã tử vong khi đang được cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên, tỉnh Đắk Lắk.
Trước đó, vụ tai nạn giao thông liên hoàn trên đường tp Hcm đã khiến ông Đặng Văn V sinh năm
1971, ngụ thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk và ông Đỗ Văn N, sinh năm 1981, ngụ huyện Đắk Minh, tỉnh Đắk Nông tử vong.
Như đã phản ánh, vụ tai nạn giao thông xảy ra vào khoảng 10 giờ ngày 3 tháng 5 tại km 1810 đường Hồ Chí Minh, thuộc địa bàn xã Đắc Gằn, huyện Đắc Minh, tỉnh Đắk Nông.
Xe khách dường nằm của nhà xe Hồng Anh mang biển kiểm soát 47B 01768 do tài xế Lê Văn Trung, sinh năm 1988, ngụ tỉnh Đắk Lắk điều khiển.
Trên xe chở 45 người chạy theo hướng tỉnh Đắk Lắk, tỉnh Đắk Nông.
Khi xe đến địa điểm trên, chiếc xe khách lấn làn vượt ẩu đã tông vào hai xe máy của ba nạn nhân trên.
Chưa dừng lại, xe khách tiếp tục tông sập một phần ngôi nhà gỗ bên đường.
Đoạn clip do camera giám sát hành trình của một ô tô chạy phía sau ghi lại cho thấy.
Chiếc xe khách dường nằm chạy với tốc độ khá cao, liên tục lấn sang phần đường bên trái.
Sau khi vượt nhiều chiếc ô tô và xe máy cùng chiều, chiếc xe khách đã tông liên tiếp vào hai xe máy gây tai nạn liên hoàn.
Thưa quý vị, đã có rất nhiều tình huống đứng tim do những chiếc xe khách giường nằm phóng nhanh lấn sang làn đường ngược chiều để vượt ẩu.
Vụ tai nạn này là bài học đắt giá cho tất cả những tài xế xe khách giường nằm trong việc kiểm soát tốc độ di chuyển và đi đúng làn đường quy định.